Tại thành phố Cần Thơ, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức khai mạc Hội thi giảng viên lý luận chính trị giỏi khu vực phía Nam năm 2018.
Tham dự hội thi có 41 thí sinh đến từ 20 tỉnh thành khu vực phía Nam.
Hiện là giảng viên chuyên trách và kiêm chức đang giảng dạy tại các trung tâm bồi dưỡng chính trị cấp huyện.
Mỗi thí sinh lựa chọn một bài trong các chương trình đào tạo bồi dưỡng lý luận chính trị.
Được giảng viên dạy ở Trung tâm Bồi dưỡng Chính trị cấp huyện do Ban Tuyên giáo Trung ương đã ban hành.
Như chương trình học tập lý luận chính trị dành cho đối tượng kết nạp Đảng.
Bồi dưỡng lý luận chính trị dành cho đảng viên mới, sơ cấp lý luận chính trị.
Sau hội thi, Ban Tuyên giáo Trung ương sẽ chọn 6 thí sinh đạt giải nhất, nhì, ba tham dự hội thi trung khảo toàn quốc.
Hội thi lần này góp phần tạo sự chuyển biến về chất lượng và hiệu quả công tác giáo dục lý luận chính trị.
Đẩy mạnh phong trào thi đua, đưa hoạt động của trung tâm bồi dưỡng chính trị cấp huyện ngày càng đi vào nề nếp.
Tạo điều kiện để các giảng viên giao lưu học tập, trao đổi kinh nghiệm, thúc đẩy việc đổi mới phương thức giảng dạy và học tập.